Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 5, Hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Mức án 4 năm tù vì liên quan đến vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Vì hàng hóa đưa vào Việt Nam bán chưa rõ nguồn gốc là thuốc chữa bệnh cho con người.
Đây là loại hàng đặc biệt do nhà nước quản lý.
Hành vi phạm tội của các bị cáo có sự câu kết chặt chẽ, gây dư luận bất bình, làm giảm uy tín của tổ chức đảng.
Đặc biệt là uy tín của ngành y tế.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng mức án.
Bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế, 4 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, 3 năm tù.
Lê Đình Thanh, nguyên cán bộ Cục Hải quan tp hcm, 2 năm tù.
Truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, 4 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Thủy, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, 4 năm tù.
Đối với nhóm bị cáo phạm tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Viên Phạc Ma 18 năm tù.
Cộng với bản án cũ, buộc bị cáo phải thi hành hình phạt chung là 18 năm tù.
Buộc bị cáo chấp hành chung hình phạt của bản án trước là 30 năm tù.
các bị cáo khác bị tuyên phạt từ sáu đến hai mươi năm tù